Nhằm xây dựng thành phố Kon Tum trở thành đô thị loại 3, năm 2000.
Ủy ban nhân dân tỉnh Con Tum đã quy hoạch điều chỉnh thành phố Con Tum đến năm 2020.
Theo đó, thì toàn bộ diện tích đất thuộc tổ dân phố 15, phường Quang Trung.
Nằm trong quy hoạch vành đai cây xanh của thành phố Con Tum.
Tuy nhiên thì tới nay đã hơn 10 năm, dự án quy hoạch này vẫn chỉ là những bản vẽ trên giấy.
Phản ánh sau đây của phóng viên truyền hình nhân dân.
Đây là toàn bộ diện tích nhà xưởng gỗ hơn 700 m hai của gia đình ông Nguyễn Thành Nhân.
Thuộc tổ dân phố 15, phường Quang Trung, thành phố Con Tum, được xây dựng từ năm 2002.
Khi nhà xưởng được xây dựng xong, cũng là lúc ông Thành nhận được thông tin.
Toàn bộ diện tích và công trình nằm trong quy hoạch vành đai cây xanh thành phố Con Tum.
Diện tích hơn 100 m hai nhà xưởng cũng đành bỏ không từ đó đến nay.
Nó ảnh hưởng rất lớn, đơn cử giống như gia đình tôi đây chẳng hạn, một cái cơ sở giống vậy tôi đành phải bỏ phí.
Tại vì tôi không tiếp cận được cái nguồn vốn ưu đãi của nhà nước để mà kinh doanh.
Nếu như đây là tỉnh không quy hoạch thì người ta phải làm sạch sẽ bài bản đằng này rốt cuộc.
Người ta làm thì các anh nói quy hoạch sửa sang các anh không cho gây dựng.
Cản không cho trở thành cái hoang phế.
Mà hoang phế thì bao nhiêu là cái tệ nạn của xã hội sinh ra.
Theo thống kê của Ủy ban Nhân dân phường Quang Trung.
Thì toàn bộ diện tích thuộc tổ dân phố 15 này đều là đất nông nghiệp.
Gần 100 hộ dân nơi đây luôn sống trong tâm trạng thấp thỏm lo âu.
Vì không biết quy hoạch khi nào sẽ được thực hiện.
Nên họ không thể an tâm, an cư lạc nghiệp.
Bởi vì là nay thì bảo là quy hoạch làm vành đai cây xanh, mai đảo xanh vành đai cây xanh, nhưng trong suốt quá trình đó thì đã 10 năm là không quy hoạch được. Thì tôi đấy là hiện nay tôi thấy rằng ở khu dân cư này là hiện nay cái quy hoạch đó thì không phù hợp nữa, bởi vì đây đã thể.
Nên cái việc mà đề nghị của người dân mà chuyển đổi quy hoạch.
Từ cái vành đai cây xanh của thành phố Kon Tum.
Chuyển sang đất để xây dựng nhà cửa và các công trình khác.
Thì qua rà soát lại thấy cái khu vực của đồ án này.
Là nằm trên khu vực ven suối.
Nên là cái việc mà kiến nghị của người dân để xem xét điều chỉnh.
Khu vực này là không có phù hợp.
Nếu mà người dân mà đề nghị điều chỉnh sang đất ở đô thị.
Thì cái vùng này là rất là nguy hiểm.
Có cái lưu vực suối gây nguy cơ về sạt lở.
Quy hoạch đô thị, mở rộng phát triển thành phố Con Tum.
Đó là một trong những chủ trương đúng của tỉnh Con Tum.
Tuy nhiên, quy hoạch vành đai cây xanh thành phố Con Tum.
Cũng đã nằm trên giấy hơn 10 năm nay chưa thực hiện được.
Thiết nghĩ các ngành chức năng của tỉnh Con Tum.
Cần có giải pháp để giúp người dân ổn định cuộc sống.